Chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, liên
điều một trăm ba mươi năm bộ luật thình sự
Hạc, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La. Cơ quan cảnh sát điều tra đã thông báo cho luật sư Thơm là sẽ khởi tố chị Hà Thị N về tội cố ý gây thương tích trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh, theo quy định tại khoản 2, điều 135 Bộ luật hình sự. Tuy nhiên, theo luật sư Thơm, người vợ không bị tạm giam và có khả năng được khoan hồng, hưởng án treo.
Mời quý vị cùng theo dõi chi tiết ngay sau đây.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, người bào chữa cho chị vợ trong vụ án này đã chia sẻ những thông tin mới nhất.
Theo đó, trên trang cá nhân của mình, luật sư Thơm cho biết, vào sáng 27 tháng 4 năm 2022.
Luật sư Thơm đã làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ thu thập, kết luận giám định pháp y thương tích 72% lời khai của chị Hà Thị Nờ.
Nguyễn Văn Hoan và những người liên quan, quan điểm thống nhất của các cơ quan tố tụng huyện Yên Châu.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thông báo cho luật sư Thơm là người bào chữa sẽ khởi tố chị Hà Thị Nờ.
Về tội cố ý gây thương tích trong trạng thái tinh thần kích động mạnh.
theo quy định tại khoản 2, điều 135 Bộ luật hình sự.
Luật sư Thơm thông tin, như vậy với tội danh ít nghiêm trọng này.
Thì chị N không thuộc trường hợp bắt tạm giam và nhiều khả năng sau này khi xét xử chị N.
Sẽ được hưởng sự khoan hồng đặc biệt của pháp luật, đủ điều kiện được hưởng án treo.
theo điều 60 Bộ luật hình sự để được cải tạo ngoài xã hội.
Tiếp tục nuôi dạy ba con nhỏ và lo cuộc sống gia đình.
Các quyết định tố tụng sẽ được cơ quan điều tra thực hiện trong thời gian tới.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định sự việc, khoảng 23 h 45 phút ngày 19 tháng 3 năm 2022.
Do uất ức về việc Nguyễn Văn Hoan, sinh năm 1993.
Bắt ép cháu gái là con riêng của chị Hà Thị Nờ làm chuyện người lớn trong thời gian dài.
Nên thấy Hoan đang nằm ngủ trên giường trong tình trạng nằm ngửa không mặc quần áo.
để lộ bộ phận sinh dục.
Chị N đã xuống bếp lấy một con dao, sau đó đến giường Hoan đang nằm ngủ.
Rồi dùng tay trái túm lấy bộ phận sinh dục của Hoan.
Còn tay phải cầm dao tấn công nhanh chóng rồi chạy ra khỏi nhà.
Sau đó, chị N vứt con dao và bộ phận sinh dục ra bụi cây ven đường.
Con dao thì cơ quan điều tra đã thu giữ, nhưng bộ phận sinh dục thì không tìm thấy.
Hậu quả, Nguyễn Văn Hoan bị thương phải vào bệnh viện đa khoa tỉnh Sơn La.
Để điều trị từ ngày 20 tháng 3 năm 2022 đến ngày 25 tháng 3 năm 2022.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan điều tra đã phối hợp với Trung tâm Pháp y tỉnh.
Giám định tỷ lệ thương tích.
Như vậy, theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, trong vụ việc này.
Rất có thể chị Hà Thị Nờ sẽ được hưởng khoan hồng hoặc hưởng án treo.
Với lý do bảo vệ con.
Chị N đưa ra chính đáng cùng với tội danh ít nghiêm trọng.
Tuy nhiên, dù nóng giận đến đâu.
Qua vụ việc, quý vị cũng nên suy xét thật kỹ trước khi hành động.
Không phải ai cũng may mắn giống như chị N, thậm chí án mạng rất có thể sẽ xảy ra.
Nếu có những tình huống tương tự như câu chuyện trên.
Cách giải quyết phù hợp nhất mà chúng ta nên làm đó là báo lên chính quyền.
Và các cơ quan chức năng để được can thiệp và xử lý.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
cũng đã công bố kết quả giám định thương tích đối với Nguyễn Văn Hoan.
Người chồng trong vụ việc trên.
Trao đổi với báo chí ngày 26 tháng 4.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, người hỗ trợ pháp lý miễn phí.
Cho người phụ nữ cắt đứt của quý của chồng ở Sơn La cho biết.
Cơ quan chức năng đã có kết quả giám định thương tích của người chồng là Nguyễn Văn Hoan, 29.
Tuổi tại thời điểm giám định là 72%.
Mất hoàn toàn tinh hoàn hai bên và mất hoàn toàn dương vật.
Cơ chế hình thành thương tích là do tác động của vật cứng có cạnh sắc gây nên.
Theo luật sư Thơm, cho đến hiện tại, cơ quan điều tra vẫn chưa có quyết định tố tụng.
Liên quan đến việc xử lý chị Hà Thị Nờ, 36 tuổi.
Trú tại xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Phía công an đang củng cố hồ sơ, xem xét hành vi của chị N.
Để có căn cứ khởi tố theo đúng tội danh, bản chất hành vi.
Theo bản án, trước đó vào khoảng tháng 8 năm 2020.
Do có ý muốn đi quá giới hạn với cháu L, sinh năm 2007.
Là con riêng của chị N, Hoan đã tạo ra một tài khoản Facebook tên là Hoàng Long.
để nói chuyện tán tỉnh cháu L qua mạng xã hội.
Hắn rụ rỗ nạn nhân gửi ảnh và video một số bộ phận nhạy cảm.
Sau đó, Hoan dùng chính những nội dung nhạy cảm này để đe dọa ép buộc cháu L.
Phải đi quá giới hạn.
Nạn nhân vì lo sợ bị phát tán hình ảnh cá nhân nên đã đồng ý.
Từ ngày 26 tháng 8 năm 2020 đến ngày 19 tháng 3 năm 2022.
Hoan đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu với nạn nhân khi bà N vắng nhà.
Sau đó bà N thấy bị mất tiền nên sáng 19 tháng 3.
Người phụ nữ này mua camera giấu kín để đặt ở đầu giường ngủ.
Chiếc camera này sau đó đã ghi lại cảnh đồi bại mà Hoan thực hiện với bé gái.
Ngày 19 tháng 3, bà N dùng dao xử lý của quý của chồng rồi đến cơ quan công an đầu thú.
Còn Nguyễn Văn Hoan được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Từ những chứng cứ thu thập được, công an huyện Yên Châu đã có đủ căn cứ chứng minh.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Văn Hoan.
Ngay sau khi đối tượng đã ổn định sức khỏe và xuất viện.
Lực lượng chức năng đã thi hành lệnh bắt tạm giam, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Văn Hoan.
Về tội có hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Thưa quý vị, trong vụ việc trên, với hành vi của người chồng.
Nhiều người đã vô cùng bức xúc và đặt ra câu hỏi rằng liệu y sẽ bị xử lý ra sao.
Và phải đối mặt với mức án như thế nào.
Cách đây không lâu, luật sư Diệp Năng Bình cũng đã chia.
Sẻ về vấn đề này.
Ngày 21 tháng 3, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La cho biết.
Đang điều tra vụ án và các vấn đề liên quan đến người đàn ông ở xã Triềng Hạc.
Huyện Yên Châu bị tấn công của Quý.
Luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư thông tin luật cho biết.
Cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Thì tình hình tội phạm có hành vi không chuẩn mực với trẻ em.
Ngày càng diễn biến phức tạp, gia tăng về số lượng và số vụ theo từng năm.
Các hành vi thiếu chuẩn mực với trẻ em thường là có hành vi 18 cộng.
Hoặc động chạm nhạy cảm.
Với các hành vi như vậy với trẻ em thường diễn ra trong những gia đình không có hạnh phúc.
Bố mẹ nghiện ngập hoặc trong những gia đình có hôn nhân phức tạp.
Con riêng, con chung, trẻ thiếu sự quan tâm, giáo dục của bố mẹ.
Luật sư Bình chia sẻ, phần lớn các vụ việc có hành vi thiếu chuẩn mực với trẻ em.
Thì đối tượng phạm tội đều là đối tượng có quan hệ quen biết.
Thậm chí là thân thiết, là người thân, người nhà với nạn nhân.
Có nhiều cơ hội tiếp xúc, tiếp cận với nạn nhân.
Nhân cơ hội thời cơ thuận lợi để thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng có hành vi như vậy, một phần là do bệnh lý về tình dục.
Phần còn lại là do lệch lạc về nhân cách, đạo đức, lối sống.
Dẫn đến việc thực hiện hành vi phạm tội.
Bên cạnh đó, luật sư Bình cũng phân tích, giả sử nếu hành vi của người chồng đúng sự thật.
Thì cần thiết phải xử lý nghiêm theo quy định tại Điều 145 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 về tội giao cấu và thực hiện.
Vi tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi. Theo đó, người nào từ đủ 18 tuổi trở lên mà giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, nếu không thuộc trường hợp quy định tại Điều 142 và Điều 144 của Bộ Luật này, thì bị phạt tù từ 1 đến 5 năm. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Như phạm tội hai lần trở lên, có tính chất loạn luân.
Luật sư thông tin.
Còn đối với các tội có hành vi thiếu chuẩn mực đối với trẻ em.
Do lứa tuổi này các em còn nhiều hạn chế về nhận thức, sợ hãi không tố cáo.
Có trường hợp, các đối tượng thực hiện hành vi này đôi khi lại là người thân.
Sống chung nhà khiến các cháu lo sợ.
Khi không có các bằng chứng, các đối tượng thường chối tội.
Do đó trong trường hợp này, việc thu thập tài liệu chứng cứ về hành vi đổi bại của người vợ.
đối với chồng mình là cần thiết.
Tuy nhiên, thay vì cung cấp bằng chứng cho các cơ quan chức năng.
Để giải quyết theo quy định pháp luật.
Thì hành vi tự tay tấn công của quý của chồng là hành vi mà pháp luật nghiêm cấm.
Đây là hành vi trái pháp luật vì đã xâm phạm đến sức khỏe, tính mạng của người khác.
Bà Hà Thị Mai, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, Sơn La.
Kể về hoàn cảnh của những người liên quan trong vụ việc cho biết.
Trước khi đến với nhau, anh Nguyễn Văn Hoan và chị Hà Thị Nờ đều đã từng lập gia đình.
Chị N có một con gái riêng, năm nay 14 tuổi, đang học lớp 9.
Hiện cả hai đang có hai người con chung.
Do nghi ngờ và sau đó là tận mắt chứng kiến cảnh chồng có hành động thiếu chuẩn mực.
Với con gái mình qua quan sát camera, nên chị N đã ra tay với của quý của anh Hoan.
Khiến bộ phận ấy bị tổn thương nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc trên làm dấy lên vấn nạn.
Về một số đối tượng có hành vi thiếu chuẩn mực với trẻ em.
Tuy nhiên, để xử lý những tội phạm như vậy.
Cần đến chính quyền và các cơ quan chức năng can thiệp xử lý.
Không nên hành xử giống chị vợ trong câu chuyện trên.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục xử lý vụ việc.
Khi có thông tin cập nhật mới nhất, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn.
Quý vị hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bị bỏ lỡ.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.